Tại An Giang, ngày 24 tháng 10, ông Đoàn Thanh Lộc, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Chợ Mới, An Giang.
Ký quyết định công bố tạm thời cấp độ 4 dịch covid mười chín đối với thị trấn Mỹ Luông và thị trấn Chợ Mới.
Sau khi phát hiện trên 100 ca nhiễm covid mười chín tại hai địa phương này.
Theo ông Lộc, việc công bố tạm thời cấp độ 4 nguy cơ rất cao đối với thị trấn Mỹ Luông và thị trấn Chợ Mới.
Để áp dụng các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Từ ngày 20 tháng 10, sau khi phát hiện ca nhiễm đầu tiên đến nay.
Ổ dịch tại thị trấn Mỹ Luông đã phát hiện 72 ca dương tính.
Hiện tại thị trấn Mỹ Luông đã phong tỏa 316 hộ với 1.276 nhân khẩu.
Còn ổ dịch tại thị trấn Chợ Mới phát hiện 86 ca nhiễm kể từ ngày 21 tháng 10.
Sau khi phát hiện ca nhiễm tại ba ấp, ấp Thị, ấp Thị 2 và ấp Long Hòa.
Địa phương này đã phong tỏa 250 hộ với trên 1 nhân khẩu.
Bà Nguyễn Thị Hạnh, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang cho biết.
Bệnh viện đã có 98 trường hợp nhiễm covid mười chín kể từ ngày 20 tháng 10.
Trong 7 ngày qua, các ca f đang giảm dần từng ngày rõ rệt.
Đơn vị đang khẩn trương xét nghiệm diện rộng toàn bộ thân nhân bệnh nhân tại bệnh viện mỗi ngày.
Lượng f phát hiện ngày càng giảm.
Đặc biệt là số ca f chỉ phát hiện tại các khu vực đã được phong tỏa hẹp.
Quản lý chặt ở các khoa đã phong tỏa.
Riêng lầu 6 và khoa nội thần kinh ở lầu 7 đến nay không phát hiện các ca f.
Một thông tin đáng chú ý khác, ngày 23 tháng 10, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận 38 ca nhiễm nCoV.
Trong đó có nhiều bệnh nhân trong cùng một gia đình.
Thị xã Phú Mỹ là địa phương phát sinh nhiều ca nhiễm trong cộng đồng với 20 trường hợp.
Trong đó, xã Tân Hòa có 7 ca trong gia đình.
Phường Mỹ Xuân có hai gia đình với 8 ca nhiễm.
Xã Châu Pha ghi nhận 2 trường hợp.
Thành phố Bà Rịa cũng phát hiện 14 ca mắc covid mười chín.
Trong đó mười trường hợp ghi nhận ngoài cộng đồng, 5 ca là gia đình tại phường Phước Hưng.
Ba ca tại phường Kim Dinh và 2 ca tại phường Long Tâm.
Bốn trường hợp còn lại phát hiện tại khu cách ly tập trung.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Địa phương này đang áp dụng một số biện pháp thích ứng an toàn linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn nhằm tiến dần đến trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, các ca mắc ngoài cộng đồng ghi nhận liên tục trong mấy ngày gần đây.
Có nguồn lây từ ngoại tỉnh đang rất đáng lo ngại, nguy cơ cao tái bùng phát dịch.
Trong khi đó, tại Nghệ An, tình hình dịch bệnh cũng đang có diễn biến phức tạp.
Sáng ngày 24 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết.
Trong 24 giờ qua, từ 6 giờ ngày 23 tháng 10 đến 6 giờ ngày 24 tháng 10.
Nghệ An ghi nhận 33 ca dương tính sars cov hai.
Trong đó có một trường hợp cộng đồng.
Các trường hợp còn lại đã được cách ly từ trước.
Trường hợp cộng đồng là ông Hờ Bờ Vờ sinh năm 1967, trú khối 1, phường Trung Đô, thành phố Vinh.
Ông V là tài xế đường dài tp hcm, Nghệ An.
Ngày 13 tháng 10, ông V được test nhanh cho kết quả âm tính.
Ngày 18 tháng 10, ông V từ Nghệ An lái xe vào đến tp hcm lấy hàng.
Ngày 22 tháng 10, ông vừa lái xe xuất phát từ tp hcm về Nghệ An.
Ngày 23 tháng 10, ông V khai báo y tế và được làm test.
Nhanh cho kết quả dương tính SARS-CoV-2. Ngay sau.
Đó, ông V được lấy mẫu gửi CDC sáng ngày 24 tháng 10 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 2.228 bệnh nhân mắc covid mười chín ở 21 địa phương.
Lũy tích số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh, ra viện 1.932 người, số bệnh nhân tử vong 19 người.
Số bệnh nhân hiện đang điều trị 277 người.
Được biết, từ ngày 1 tháng 10 đến nay, tỉnh Nghệ An có 21.911 công dân từ các tỉnh phía Nam về quê.
Qua lấy mẫu xét nghiệm, phát hiện 241 trường hợp mắc covid mười chín, trong đó có 238 ca nhiễm mới, 3 ca tái dương tính.
Mới đây, sáng ngày 24 tháng 10, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Kon Tum ra thông báo số 5387 trên TB gạch BCD.
Có 7 trường hợp dương tính với sars cov hai trong cộng đồng.
Tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum.
Theo đó, trường hợp mắc COVID-19 thứ 194 của tỉnh Con Tum là tờ tờ A, giới tính nam.
Sinh năm 1987, địa chỉ tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum, di chuyển từ Đà Nẵng về và thực hiện cách ly tập trung.
Từ ngày 3 tháng 10 đến ngày 16 tháng 10.
Trong thời gian cách ly tập trung, tờ tờ A được thực hiện xét nghiệm 3 lần với SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT PCR.
Đều cho kết quả âm tính. Ngày 17 tháng 10.
Cách ly tập trung và tiếp tục cách ly tại nhà.
Ngày 22 tháng 10, tờ tờ A được lấy mẫu để xét nghiệm và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Tờ tờ A đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến số 1 tỉnh Con Tum.
Trường hợp mắc covid mười chín thứ 195, 196 và 197 của tỉnh Con Tum là F1 của trường hợp mắc covid mười chín thứ 197.
Trường hợp mắc covid mười chín thứ 198, 199, 200 của tỉnh Con Tum là các trường hợp sinh sống tại khu vực đã bị.
Khoanh vùng dịch tễ liên quan đến các trường hợp mắc covid mười chín thứ 194, 195, 196 và 197.
Hiện tại, các trường hợp này đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến số 1 tỉnh Con Tum.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn, Ủy ban Nhân dân thành phố Con Tum đã triển khai các biện pháp cấp bách.
Đáp ứng ca covid mười chín trong cộng đồng.
Tổ chức khoanh vùng dịch tễ tạm thời đoạn đường Hà Huy Tập dài 200 m từ ngã tư Nguyễn Sinh Sắc và Hà Huy Tập đến ngã tư Âu Cơ.
Và Hà Huy Tập để triển khai các biện pháp kiểm soát dịch bệnh, truyền thông vận động người dân đồng thuận thực hiện cách ly tạm thời.
Tại vùng dịch tễ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho khu vực cách ly tạm thời vùng dịch tễ, chăm sóc đời sống vật chất và tinh thần.
Cho người dân, bảo đảm nhu yếu phẩm, lương thực, thực phẩm, điện, nước, xử lý rác thải v v cho khu vực cách ly tạm thời vùng dịch tễ.
Liên quan đến hàng loạt ca f ở Bình Phước, kết quả giám sát hơn 2.700 người.
Đến địa phương. Tỉnh đã ghi nhận 63 ca dương tính, trong đó có 37 người đã được tiêm hai mũi vaccine, 19 người đã được tiêm một mũi vaccine.
Nhưng vẫn mắc covid mười chín. Trước thực tế trên, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh quy định việc quản lý, giám sát phòng chống dịch covid mười chín.
Kể từ 7 giờ ngày 24 tháng 10 năm 2021 như sau.
Người đến về từ địa bàn có dịch cấp độ 1. Đối với người đã tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng, liều cuối cùng tiêm ít nhất 14 ngày, hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, có giấy xác nhận khỏi bệnh.
Hoặc có giấy ra viện không quá 6 tháng, luôn thực hiện 5K đối với người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Thực hiện tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày đến về Bình Phước, luôn thực hiện thông điệp 5K.
Người đến về từ địa bàn có dịch cấp độ 2, cấp độ 3. Đối với người đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng, liều cuối cùng tiêm ít nhất 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín, có giấy xác nhận khỏi bệnh hoặc giấy ra viện, không quá 6 tháng.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày đến về Bình Phước, luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày đến về Bình Phước.
Đối với người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín, cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú nếu đủ điều kiện.
Hoặc cách ly y tế tập trung trong vòng 7 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Và luôn thực hiện thông điệp 5K, thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày đến về Bình Phước.
Người đến về địa bàn có dịch cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Đối với người đã tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng.
Liều cuối cùng tiêm ít nhất là 14 ngày, hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 có giấy xác nhận khỏi bệnh hoặc giấy ra viện không quá 6 tháng.
Cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú nếu đủ điều kiện hoặc cách ly y tế tập trung trong vòng 7 ngày.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú trong vòng 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr.
Vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày đến về Bình Phước.
Đối với người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín, cách ly y tế tại nhà nơi lưu trú.
Nếu đủ điều kiện hoặc cách ly y tế tập trung trong vòng 14 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nơi lưu trú trong vòng 14 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm sars cov hai bằng phương pháp rt pcr vào ngày thứ nhất.
Và ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày đến về Bình Phước.
Tại Phú Thọ, công tác phòng chống dịch bệnh cũng được tăng cường sau khi phát hiện một loạt ca mắc mới.
Ông Lê Quang Thọ, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết, số lượng các ca F tăng lên trong những ngày qua.
Là do tỉnh Phú Thọ tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng trong toàn tỉnh.
Kể từ ngày 14 tháng 10 đến nay, toàn tỉnh phát hiện 342 ca mắc covid mười chín.
Trong đó nhiều nhất tại thành phố Việt Trì với 225 ca, thị xã Phú Thọ 6 ca, huyện Lâm Thao 68 ca.
Huyện Phù Ninh 38 ca.
Và huyện Tam Nông 5 ca.
Đánh giá cấp độ dịch toàn tỉnh Phú Thọ ở cấp độ 2.
Theo nhận định của Sở Y tế Phú Thọ, dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp, khó lường trên địa bàn thành phố Việt Trì.
Đặc biệt là tại xã Chu Hóa, số ca f tăng nhanh.
Do đó, Sở Y tế đề nghị thành phố Việt Trì lập một trạm y tế lưu động để thực hiện nhiệm vụ quản lý.
Chăm sóc điều trị, vận chuyển các trường hợp f tại nhà trên địa bàn xã Chu Hóa.
Theo đó, các f điều trị tại nhà được cán bộ y tế.
Trực tiếp kiểm tra sức khỏe tại nhà tối thiểu hai lần một ngày.
Được bố trí sẵn một chai oxy y tế tại nhà và được phát túi thuốc an sinh điều trị f tại nhà.
Tuyệt đối không để f tự sử dụng chai oxy y tế tại nhà mà phải do cán bộ y tế vận hành sử dụng.
Trạm y tế lưu động gồm 3 bác sĩ tăng cường từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Y sĩ hoặc điều dưỡng tăng cường từ trung tâm y tế thành phố Việt Trì, chia làm ba tổ hoạt động.
Còn huyện Lâm Thao cũng quyết định thành lập bệnh viện giã chiến số 1 điều trị COVID-19 huyện Lâm Thao.
Đặt tại trạm y tế xã Kinh Kệ cũ với quy mô 40 giường bệnh.
Tiếp theo là một thông tin vui với người dân tỉnh Tây Ninh.
Sáng ngày 24 tháng 10, ông Nguyễn Tấn Tài, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tây Ninh cho biết.
Tình hình dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn tỉnh cơ bản đã được kiểm soát.
Vì vậy, để tạo điều kiện thuận lợi cho việc lưu thông hàng hóa và đi lại của người dân.
Giữa Tây Ninh với các tỉnh, thành phố khác nên lực lượng chức năng đã tiến hành tháo gỡ.
Tất cả các chốt kiểm soát dịch covid mười chín đặt tại các khu vực cửa ngõ ra vào địa bàn.
Ngoài ra, hiện nay người dân ra vào tỉnh cũng không cần phải có giấy xét nghiệm sars cov hai.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh có kế hoạch triển khai thực hiện nghị quyết số 129.
Trên nq gạch cb của chính phủ quy định, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và quyết định 4800.
Trên QD-BIT. Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh cho phép mở cửa lại nhiều hoạt động.
Kinh tế, sản xuất kinh doanh, dịch vụ, v v.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.